Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng cho biết, đơn vị vừa bắt giữ 10 cán bộ nhân viên làm việc tại bến phà Gót, Cái Viềng sang đảo Cát Bà vì đã có hành vi bán vé quay vòng nhằm trục lợi bất chính.
Chiều ngày 26 tháng 4, qua công tác trinh sát, Phòng Cảnh sát Kinh tế PC03 Công an thành phố Hải Phòng đã tiến hành bắt quả tang tại hai đầu bến phà Gót Cái Viềng, huyện Cát Hải, một số nhân viên bến phà khi đang thực hiện hành vi quay đầu vé bán cho khách qua phà.
Căn cứ vào các chứng cứ tài liệu thu thập được, lực lượng chức năng đã bắt giữ 10 cán bộ nhân viên làm việc tại bến phà này để phục vụ công tác điều tra. Vé được quay đầu chủ yếu là vé ô tô và xe máy.
Bên cạnh đó, nhóm cán bộ nhân viên bến phà này còn cho các phương tiện chạy theo tuyến chở hàng trọng tải lớn trả tiền trực tiếp để qua phà mà không lấy vé. Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Hải Phòng đang phối hợp với các đơn vị để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.